Tuy có được điều chỉnh nhẹ hơn năm trước nhưng vẫn bảo đảm độ phân hóa tốt.
Kết quả thi sẽ là cơ sở để các trường đại học sử dụng trong quá trình xét tuyển.
Tới đây, nội dung đề thi chính thức sẽ bám sát với nội dung đề thi tham khảo vừa công bố.
Vì vậy các nhà trường và học sinh có thể yên tâm trong việc dạy học và ôn tập.
Thưa quý vị, thay vì kỳ vọng vào thị trường khách quốc tế.
Các công ty du lịch đang tập trung xây dựng tuyến tour.
Và có chính sách thu hút đặc biệt cho thị trường xây dựng nội địa từ đây đến cuối năm.
Nhưng sản phẩm tour nào sẽ hút khách thì vẫn là ẩn số.
Du lịch tung tour mới kéo khách là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Trong tuần qua, ngoài thị trường khách lẻ, thị trường khách đoàn nội địa của các công ty du lịch.
Cũng bắt đầu nhận những phản hồi tích cực khi mà các đoàn khách công ty.
Đoàn khách cơ quan, xí nghiệp đã liên hệ tư vấn và ký hợp đồng du lịch.
Hậu dịch Covid-19, theo một số chuyên gia trong lĩnh vực du lịch.
Thì phát triển sản phẩm đúng thì rất quyết định đến khả năng phục hồi của từng doanh nghiệp hay địa phương.
Do đó, cơ quan quản lý điểm đến cần phải tập trung đầu tư nguồn lực, tài chính và cơ chế.
Cho phép phát triển hoàn thiện một sản phẩm trọng tâm của địa phương mình.
Thay cho cách phát triển sản phẩm theo kiểu hàng ngang.
Có như vậy thì mới tạo động lực để thu hút thị trường.
Và trong đó ưu tiên cho các sản phẩm bền vững gắn với tự nhiên.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng tiêu cực đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Tuy vậy, từ đây thì nhiều thói quen tích cực của mỗi người dân.
Mỗi cộng đồng cũng dần hình thành trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết Khơi dậy ý thức trách nhiệm.
Những hành vi ứng xử tích cực tại nơi công cộng trong thời gian dịch bệnh.
Như ra khỏi nhà đeo khẩu trang, thường xuyên vệ sinh, sát khuẩn tay.
Xếp hàng giữ khoảng cách khi mua sắm giờ đã trở thành thói quen của nhiều người.
Mỗi người cũng hiểu rõ và thường xuyên thực hành, duy trì các hành vi thói quen tốt.
Chính là cách để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.
Hiện tại thủ đô đang thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Do đó, văn hóa ứng xử cũng phải làm sao phát huy được tốt kết quả đã đạt được.
Và từ đà tích cực vừa qua để tiếp tục gìn giữ, phát huy thật tốt trong bối cảnh mới.
Thưa quý vị, hơn 6 năm nay, người dân phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quen với hình ảnh một người đàn ông ngày ngày cặm cụi vớt rác trên tuyến kênh chiến lược.
Một công việc thầm lặng đã giúp giải cứu con kênh sau thời gian dài ngập ngụa trong rác.
Báo Nhân dân số ra hôm nay xin được gửi tới quý vị khán giả câu chuyện.
Về một người vớt rác trên trang nhất và trang 2.
Người đàn ông làm chuyện không giống ai này tên là Nguyễn Ngọc Đức, 66 tuổi.
Cựu chiến binh. Ông Đức kể lại năm 2013, ông tham gia vào hội cựu chiến binh.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân. Khi ấy, hội triển khai việc học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh gắn với phong trào thi đua.
Cựu chiến binh gương mẫu. Là một người lính cụ Hồ, ông nghĩ bản thân.
Phải làm một việc gì đó có ích cho cộng đồng. Thế là ông quyết tâm làm sạch lòng kênh.
Đoạn qua khu phố của mình, không để xảy ra tình trạng ngập nước nữa.
Mỗi ngày thì ông vớt hơn 300 kg rác rồi lại tự mình chở rác đến điểm.
Tập kết. Sau một năm, đoạn kênh đã thông thoáng hơn, không còn ngập nước.
Mỗi khi mưa về. Và thật cảm động khi được hỏi về niềm vui trong công việc.
Của mình mỗi ngày. Ông chỉ hiền hậu trả lời, tôi vui nhất là khi thấy được.
Người dân ở hai bên tuyến kênh dần hiểu công việc của mình và ủng hộ ông.
Bằng cách không xả rác xuống kênh nữa.